Thưa quý vị, ngày 11 tháng 7, sau khi tiếp nhận nhiều giấy xét nghiệm COVID-19 do cơ quan công an phát hiện cung cấp.
Bệnh viện Đại học Y Hải Phòng đã kiểm tra và xác định đây là giả mạo.
Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân online.
Tại Hải Phòng, một số người dân, đặc biệt là các lái xe thường xuyên ra vào các tỉnh.
Hiện đang sử dụng kết quả xét nghiệm COVID-19 có ghi Bệnh viện Đại học Y Hải Phòng cấp.
Tuy nhiên, qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện nhiều trường hợp sử dụng phiếu xét nghiệm giả mạo.
Được mua thông qua mạng xã hội mà không cần làm các xét nghiệm.
Đại diện Bệnh viện Đại học Y Hải Phòng cho biết, quy trình làm giấy xét nghiệm COVID-19 ở bệnh viện rất chặt chẽ.
Tất cả các bước đều có chữ ký của các bác sĩ và nhân viên y tế bệnh viện.
Qua kiểm tra, tất cả các chữ ký và con dấu trên tờ giấy xét nghiệm COVID-19 giả là do cơ quan công an phát hiện cung cấp.
Không phải là chữ ký và con dấu của Bệnh viện Đại học Y Hải Phòng.
Đáng chú ý, trên tất cả những tờ giấy xét nghiệm COVID-19 đều có mã code.
Chỉ cần quét qua phần mềm thông minh là có thể phát hiện ra giấy xét nghiệm này là giả hay thật.
Theo đó, Bệnh viện Đại học Y Hải Phòng đã báo cáo Bộ Y tế và đề nghị cơ quan công an điều tra làm rõ nguồn gốc của những tờ phiếu xét nghiệm giả này.